Nhân kỷ niệm 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến, ngày 23 tháng 9 năm 1945, ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa để giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Và tiếp tục thắp sáng ngọn lửa trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong những ngày này, trên khắp các đường phố ở Sài Gòn, cờ hoa rực rỡ để tuyên truyền.
Cổ động tinh thần 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến, ngoài tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Tái hiện không khí sục sôi của nhân dân Nam Bộ, Thành phố Hồ Chí Minh còn có tổ chức gặp mặt truyền thống cán bộ.
Qua các thời kỳ, triển lãm hơn 300 bức ảnh và các hiện vật tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, đường Hoa Đồng Khởi.
Câu lạc bộ truyền thống kháng chiến. Các hoạt động này được diễn ra từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 23 tháng 9.
Tôi nhìn cái này thì tôi đúng là vừa là cảm động.
Mà vừa là nhắc nhở.
Cái khí thế lúc bây giờ mà mình nhắc nhở mình phải giữ vững cái khí thế của người Việt Nam mình.
Tinh thần đó là độc lập hay là chết.
Là giữ vững cái nền độc lập này và đồng thời đó là xây dựng như Bác Hồ nói.
Độc lập xong rồi thì xây dựng đất nước chúng ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.
Và cái mục tiêu của Đảng, mục tiêu của chính quyền cách mạng là đem lại độc lập thì phải có tự do.
Và đem lại hạnh phúc cho nhân dân, tức đời sống nhân dân được cải thiện.
Cho nên là tôi rất là tin tưởng.
Cách đây 71 năm, giữa lúc nhân dân Nam Bộ đang hưởng không khí độc lập tự do.
Sau 28 ngày tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Ngày 23 tháng 9 năm 1945, thực dân Pháp núp bóng quân Anh.
Đã dùng vũ lực đánh chiếm các cơ quan chính quyền cách mạng ở Sài Gòn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân Nam Bộ sụp sôi căm thù, nhất tề đứng dậy.
Xông ra mặt trận quyết chiến với quân xâm lược.
Mở ra một trang sử oanh liệt mới, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Được tham quan qua những hiện vật, những bức ảnh tư liệu.
Và qua các lời kể của nhân chứng lịch sử.
Thế hệ trẻ ngày nay không khỏi xúc động và tự hào.
Nhân ngày kỷ niệm 71 năm toàn Nam Bộ kháng chiến.
Nhờ vào những bức ảnh ở phố đi bộ.
Chúng em đã thấy được những hình ảnh bất khuất của ông cha ta.
Anh dũng chiến đấu ngày trước.
Nhờ đó mà có được Việt Nam tươi đẹp như ngày hôm nay.
Với sức trẻ của mình, chúng em nguyện phấn đấu học tập.
Để góp phần một sức mình vào công cuộc bảo vệ Tổ quốc.
Với tư cách là một học sinh sinh viên đang học tập.
Với một môi trường Cao Thắng này.
Thì qua những bức ảnh trên phố đi bộ.
Em cảm thấy những người anh hùng hồi xưa.
Tuy là chiến đấu với những vũ khí rất là thô sơ.
Nhưng mà đã tạo nên những chiến công lẫy lừng trong hai cuộc kháng chiến.
Nhân dịp ngày 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Thì em cảm thấy cái không khí hào hùng nó lại trỗi dậy trong mỗi chúng ta.
Kỷ niệm 71 năm ngày Nam Bộ kháng chiến.
Đảng bộ và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết tâm ra sức xây dựng thành phố có chất lượng cuộc sống tốt.
Văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác.
Thành phố anh hùng, là trung tâm kinh tế lớn của cả nước.